Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa phát đi thông tin ban đầu về sản phẩm dinh dưỡng công thức cho trẻ em.
Nutrilat 1 và Nutrilat 2 bị phát hiện có hàm lượng sắt và kẽm thấp hơn quy định.
Đồng thời khuyến cáo người tiêu dùng không cho trẻ em sử dụng các sản phẩm có tên và số lô bị cảnh báo nêu trên.
Thông báo ngay với cơ quan chức năng tại địa phương khi phát hiện sản phẩm cảnh báo xuất hiện trên thị trường.
Hiện Cục có văn bản yêu cầu các ban quản lý an toàn thực phẩm và Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm trong cả nước.
Tiến hành giả soát trên thị trường và nếu có phát hiện các lô sản phẩm có liên quan thì tạm thời dừng lưu thông.
Đồng thời liên hệ với ban thư ký của mạng lưới các cơ quan an toàn thực phẩm quốc tế Infosan.
Và cơ quan quản lý an toàn thực phẩm tại Campuchia để khẳng định và cập nhật thông tin chi tiết hơn.